Thủy chung, tình đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào cũng như sự gắn bó keo sơn giữa hai quân đội. Sáng nay tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, Bộ Công an và tỉnh Hà Tĩnh tổ chức lễ bàn giao 600 ngôi nhà đợt 1 cho hộ nghèo, hộ khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh. Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Hoàng Trung Dũng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Hà Tĩnh dự và trao chìa khóa tượng trưng cho các hộ dân.
Hưởng ứng chương trình vận động hỗ trợ xây dựng nhà cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Bộ Công an đã phối hợp nhà tài trợ hỗ trợ xây dựng 1.000 ngôi nhà cho người nghèo, người khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh với kinh phí 50 tỷ đồng.
Việc triển khai thực hiện đề án hỗ trợ xây dựng 1.000 căn nhà ở cho hộ nghèo, hộ có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh được các đơn vị địa phương thực hiện đảm bảo đúng đối tượng, chất lượng và tiến độ theo kế hoạch đã đề ra.
Sau 3 tháng triển khai, đến nay đã có 600 căn nhà được trao tặng đợt 1 tại 13 huyện, thành phố, thị xã.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, trên cơ sở thống nhất chủ trương với tỉnh Hà Tĩnh và từ sự giúp đỡ, ủng hộ của các đơn vị tài trợ, nhà hảo tâm với tinh thần trao yêu thương để nhận về hạnh phúc, Bộ Công an đã quyết liệt chỉ đạo các đơn vị chức năng thiết kế mẫu nhà, cách thức, phương pháp thực hiện để Công an tỉnh Hà Tĩnh chung tay cùng bà con nhân dân xây dựng nhà ở, góp phần ổn định cuộc sống người dân tại các địa bàn khó khăn.
Trong quá trình triển khai thực hiện, tỉnh Hà Tĩnh linh hoạt đề xuất điều chỉnh thiết kế ban đầu để phù hợp đặc điểm tình hình, đặc thù thời tiết, khí hậu của tỉnh Hà Tĩnh, tạo sự chắc chắn hơn, khang trang hơn, tăng diện tích sử dụng cũng như phù hợp phong tục tập quán của người dân.

Sau khi làm lễ chào cờ và nghe lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh với thanh niên, các đại biểu đã thể hiện quyết tâm của tuổi trẻ, báo cáo với bác những nỗ lực rèn luyện không ngừng, thành tích tiêu biểu đã đạt được trong những năm qua.
Trong không khí trang nghiêm, thay mặt 420 đại biểu chính thức của đại hội, đồng chí Nguyễn Thị Châu Anh, Phó Chủ tịch Hội Sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh xúc động nêu rõ.
Dù đến từ các khu vực, vùng miền khác nhau, học tập, rèn luyện trong nhiều môi trường khác nhau, nhưng các đại biểu của đại hội có chung niềm tin.
Và nhận thức rằng những gì đã làm được cho quê hương, đất nước vẫn còn rất nhỏ bé.
Vâng lời Bác dạy, tuổi trẻ nguyện tin tưởng tuyệt đối và đi theo con đường mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta đã lựa chọn, không ngừng học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh. Đồng chí Lê Hải Bình thành lẽ sống của triệu triệu đoàn viên thanh niên và lớp lớp thế hệ trẻ Việt Nam. Sư đoàn 969, Chính ủy Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng tù nhân.
Ra sức rèn luyện, xây dựng bản lĩnh chính trị, lập trường tư tưởng kiên định vững vàng, rèn luyện phẩm chất đạo đức trong sáng, lối sống lành mạnh, có văn hóa, sức khỏe, kiến thức, khoa học, công nghệ.
Sau lễ báo công, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trao tặng huy hiệu thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác cho 420 đại biểu và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cũng trong sáng nay, ông Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã gặp mặt 75 đại biểu tiên tiến với những thành tích xuất sắc nhất, đại diện cho 420 đại biểu về dự đại hội.

Đại diện cho tuổi trẻ trên mọi miền Tổ quốc ở nhiều lĩnh vực khác nhau, nhưng cùng chung đam mê, nhiệt huyết, sáng tạo của tuổi trẻ, luôn lấy lời Bác dạy là kim chỉ nam cho mọi hành động, không ngại khó, ngại khổ, quyết tâm chinh phục mọi đỉnh cao trên mọi lĩnh vực, trong nghề nghiệp, trong cuộc sống.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã chia sẻ về những suy nghĩ, khát vọng với mong muốn góp sức mình công hiến cho quê hương, đất nước, góp phần lan tỏa văn hóa, giá trị Việt Nam ra thế giới.
Đại diện đoàn đại biểu lực lượng Công an Nhân dân, Đại úy Thái Ngô Hiếu, Công an tỉnh Đồng Nai đã chia sẻ về công việc của lực lượng công an nói chung và của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nói riêng.
Đặc biệt khi tham gia cứu nạn trong những tình huống khẩn cấp, luôn bất chấp hiểm nguy, gian khổ để bảo vệ tài sản và tính mạng của người dân, mang đến đại hội lần này thông điệp vì nước quên thân, vì dân phục vụ của lực lượng công an nhân dân.
Biểu dương khát vọng cháy bỏng, tinh thần sung kích và sức sáng tạo không ngừng của toàn thể các đại biểu về dự đại hội dịp này.
Ông Nguyễn Xuân Thắng đánh giá cao công tác tổ chức đại hội của Trung ương Đoàn, đồng thời ghi nhận Trung ương Đoàn đã có nhiều sáng kiến, nhiều hoạt động đa dạng, phong phú, mang sắc thái của thanh niên, tuổi trẻ Việt Nam, đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước.

Động lực phấn đấu cho hàng triệu bạn trẻ khác trong học tập, lao động, rèn luyện và sinh hoạt, cống hiến sức trẻ cho quê hương, đất nước.
Hôm nay tại Hà Nội, Cụm thi đua số 5 Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức lễ khai mạc hội thao.
Chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động, 15 tháng 4 năm 1974, 15 tháng 4 năm 2024.
Hoạt động này có ý nghĩa thiết thực nhằm tuyên truyền giáo dục cho cán bộ chiến sĩ về truyền thống vẻ vang.
50 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát cơ động.
Tiếp tục thực hiện cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Và phong trào khỏe để xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Thông qua hội thao nhằm khích lệ động viên cán bộ chiến sĩ hình thành thói quen rèn luyện thân thể mọi lúc mọi nơi.
Qua đó nâng cao ý chí, bản lĩnh chiến đấu, sức khỏe, tăng cường thể lực, đáp ứng yêu cầu công tác.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và Bộ Công an giao phó.
Hội thao được tổ chức thi đấu 5 môn gồm bóng chuyền, bóng bàn, chạy ứng dụng, bơi ứng dụng.
Và chiến sĩ công an khỏe với gần 400 vận động viên tham gia của 5 đơn vị thuộc cụm thi đua số 5.
Và Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, được sự ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an.
Sáng ngày 26 tháng 9, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tổ chức tọa đàm trao đổi cung cấp thông tin.
Tới các cơ quan báo chí về các dự án luật.
Do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Trình Quốc hội khóa 15 tại kỳ họp thứ 6.
Một số nội dung liên quan tới chủ trương.
Hình thức đấu giá biển số xe ô tô.
Đang được dư luận quan tâm.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và Thiếu tướng Phạm Công Nguyên, Cục trưởng Cục Pháp chế.
Và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Đồng chủ trì buổi tọa đàm.
Phát biểu khai mạc tọa đàm.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong nêu rõ.
Với vai trò là đơn vị truyền thông của Bộ Công an.
Để đảm bảo công tác tuyên truyền.
Về các dự án luật đạt hiệu quả.
Tạo sự lan tỏa mạnh mẽ.
Giúp mọi tầng lớp nhân dân nhận thức sâu sắc.
Về sự cần thiết, vị trí, vai trò quan trọng.
Của các dự án luật đối với xã hội.
Và công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Lãnh đạo Bộ Công an giao Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chủ trì phối hợp xây dựng kế hoạch thông tin tuyên truyền.
Về các dự án luật do Bộ Công an soạn thảo.
Trên các phương tiện báo chí truyền thông.
Bằng những nội dung hình thức phong phú, thiết thực.
Đảm bảo chính xác, kịp thời, thống nhất.
Từ trung ương đến địa phương.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Sẽ cho ý kiến thông qua.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở, luật căn cước.
Và xem xét cho ý kiến luật trật tự an toàn.
Giao thông đường bộ, Luật Công nghiệp Quốc phòng An ninh.
Và động viên công nghiệp.
Tọa đàm tập trung trao đổi, làm rõ sự cần thiết.
Ban hành quan điểm định hướng.
Và những nội dung cơ bản của các chính sách.
Nhất là những điểm mới, sửa đổi.
Trong các dự án luật và những thủ tục.
Liên quan đến việc đấu giá biển số xe ô tô.
Đặc biệt, hai dự án luật.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở và luật căn cước.
Đang nhận được sự quan tâm của dư luận.
Với nhiều chính sách mới đáp ứng đòi hỏi.
Của thực tiễn không chỉ nâng cao hiệu quả.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Mà còn phục vụ lợi ích lâu dài của người dân.
Trong cái dự thảo luật.
Chúng tôi đã quy định.
Rất rõ tại cái điều khoản chuyển tiếp.
Mọi cái giấy tờ.
Có giá trị.
Được quy định.
Trong các văn bản quy phạm pháp luật trước đây.
Có liên quan tới chứng minh nhân dân.
Liên quan tới căn cước.
Công dân 12 số.
Rồi là căn cước công dân gắn chip.
Đều có giá trị pháp lý.
Khi mà tham gia vào.
Các thủ tục hành chính có yêu cầu.
Tới cái chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân.
Mà cơ quan quản lý nhà nước không.
Được phép là.
Yêu cầu người ta phải đổi.
Chứng minh sang.
Căn cước 12 số hay là.
Sang căn cước gắn chip.
Như vậy có nghĩa là chúng ta đã tạo ra.
Một cái sự chuyển tiếp.
Rất là linh hoạt.
Để tạo điều kiện tối đa cho người dân.
Mà không làm ảnh hưởng tới bất kỳ.
Một cái thủ tục hành chính nào.
Khi người dân tham gia vào thực hiện.
Mà có liên quan tới cái chứng minh nhân dân.
Hay là căn cước công dân.
Chúng tôi đánh giá rất là cao.
Nỗ lực của Bộ Công an.
Trong cái quá trình.
Mà chuẩn bị hồ sơ dự án luật.
Để trình chính phủ.
Cũng như là chính phủ trình sang Quốc hội.
Thế và đối với chất lượng các cái dự án luật.
Thì là một đại biểu Quốc hội.
Cũng có điều kiện nghiên cứu khá sâu.
Các dự án luật của Bộ Công an.
Chúng tôi thấy là Bộ Công an cũng rất là cẩn trọng, chi tiết.
Và các cái dự án luật.
Được trình sang thì đều có chất lượng cao.
Xác định truyền thông chính sách.
Là cả một quá trình lâu dài.
Thời gian qua, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cũng đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Kịp thời tuyên truyền, đấu tranh phản bác.
Thông tin luận điệu sai trái thù địch.
Lợi dụng việc Bộ Công an xây dựng, ban hành.
Các dự án luật và thực hiện việc đấu giá.
Biển số xe ô tô để chống phá.
Xuyên tạc các chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Và làm ảnh hưởng tiêu cực đến uy tín.
Hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Đối tượng thụ hưởng cuối cùng.
Chính là người dân.
Cho nên cái cuộc hội thảo hôm nay.
Cũng là nằm một trong những cái cấu phần.
Làm sao để người dân hiểu rõ nhất.
Được quyền hạn, nghĩa vụ.
Và quyền thụ hưởng của mình.
Đối với các cái pháp luật mang lại.
Các cái quy định các bộ luật mang lại.
Và cái quan trọng nhất.
Trở thành một cái nhận thức, trở thành phương tiện.
sử dụng hàng ngày trong cuộc sống
đối với các bộ luật

Đối với người dân.
Cho nên với trách nhiệm là cơ quan truyền thông.
Cũng như cùng với tất cả các cái báo.
Trung ương và các cái cơ quan.
Địa phương đồng hành.
Cùng với cả các dự án luật này.
Thì rất mong là cái sự truyền tải.
Thông tin một cách chính xác và đầy đủ.
Và càng chi tiết càng tốt.
Làm sao cho người dân thụ hưởng cảm hiểu.
Được, mới thực hiện được.
Sau buổi tọa đàm, Cục Truyền thông.
Công an Nhân dân sẽ tổ chức cho phóng viên.
Trong và ngoài lực lượng thâm nhập thực tế.
Tại các địa bàn cơ sở để phản ánh chân thực.
Khách quan, sinh động thực tế công tác.
Chiến đấu của lực lượng công an.
Là cơ sở thực tiễn cho thấy tính cần thiết.
Khi ban hành các dự án luật.
Tranh thủ sự đồng thuận, ủng hộ của các tầng lớp nhân dân.
Thưa quý vị, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở là một trong những dự án luật quan trọng.
Do Bộ Công an chủ trì xây dựng soạn thảo.
Luật được xây dựng nhằm tạo cơ sở pháp lý.
Để sắp xếp kiện toàn lại ba lực lượng sẵn có.
Gồm bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách thành một lực lượng thống.
Với chức năng, nhiệm vụ tập trung tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở.
Vâng, nhiều ý kiến cử tri thì đồng tình.
Mong muốn luật sớm được thông qua.
Ban hành và đi vào cuộc sống.
Để từ đó thì áp dụng vào thực tiễn.
Những quy định cụ thể về chế độ chính sách.
Tương xứng với tính chất công việc.
Và những đóng góp mà lực lượng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đã.
Và đang thực hiện.
Các ý kiến thì cũng đánh giá cao.
Bộ Công an, cơ quan soạn thảo luật.
Khi đã có những góc tiếp cận phù hợp.
Với thực tiễn, đặt nhiệm vụ bảo vệ.
An ninh quốc gia và lợi ích của nhân dân.
Lên trên hết.
An ninh trật tự được duy trì ổn định.
Các vụ việc phức tạp phát sinh.
Được giải quyết từ sớm.
Không để hình thành điểm nóng.
Thủ tục hành chính được thực hiện ngay tại cấp cơ sở.
Tạo nhiều thuận lợi cho người dân.
Đây chính là những chuyển biến rõ nét nhất.
Tại các địa phương, khi lực lượng công an.
Chính quy được tăng cường về xã, thị trấn.
Bộ Công an tiếp tục sử dụng.
Lực lượng công an xã bán.
Chuyên trách là những người đã có hàng.
Chục năm gắn bó với nhiệm vụ giữ gìn.
Đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Coi đây là lực lượng nòng cốt.
Cùng công an chính quy giữ bình yên cho từng địa bàn.
Công an bán chuyên trách tại địa phương.
Khi mà có lực lượng công an chính quy về.
Thì các đồng chí cũng sẽ phối hợp.
Và cũng là cái hạt nhân.
Đấy, bám nắm địa bàn hơn.
Thì cũng đã giúp các đồng chí công an.
Chính quy bám nắm địa bàn.
Trong cái thời gian sớm nhất.
Đóng một cái vai trò tích cực.
Trong cái công tác tham mưu.
Để các đồng chí công an nắm được.
Tình hình địa bàn.
Nắm được con người, nắm được đối tượng.
Từ đó thì sẽ có những biện pháp.
Xử lý kịp thời hơn.
Giải quyết công việc nó nhanh gọn và linh hoạt hơn.
Bước đầu khi chúng tôi về tiếp cận.
Đến địa bàn thì lực lượng.
Bán chuyên trách là lực lượng hỗ trợ.
Nòng cốt cho chúng tôi để đảm bảo.
Về vấn đề an ninh trật tự.
Nắm được con người, địa bàn.
Về tính chất cũng như là.
Khu vực có những.
Đối tượng mà phức tạp.
Chúng tôi kịp thời tháo gỡ và giải quyết.
Lực lượng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Không phải là một lực lượng được thành lập mới.
Mà là lực lượng được sắp xếp.
Kiện toàn, thống nhất từ ba lực lượng sẵn có.
Bảo vệ dân phố, dân phòng.
Và công an xã bán chuyên trách.
Đây là vấn đề mấu chốt.
Làm cơ sở để cơ quan soạn thảo luật.
Đề xuất các chính sách về chế độ, cơ chế.
Điều kiện đảm bảo cho lực lượng này.
Hoạt động hiệu quả trong thực tế.
Nhưng không làm tăng biên chế, tăng chi ngân sách.
Chúng ta phải thống nhất.
Là một đầu mối.
Để thống nhất một cái kế hoạch chương trình.
Hành động chung, thống nhất nhiệm vụ chung.
Để khắc phục tình trạng chồng chéo.
Thế rồi thì.
Để cho nó tạo thành.
Một cái đầu mối thì bao giờ.
Cái hiệu quả nó cũng tốt hơn.
Khi chúng ta tổ chức các lực lượng này vào một đầu mối.
Thì rõ ràng chúng ta sẽ.
Chắc chắn là giảm được về mặt số lượng.
Thứ hai là chất lượng.
Hiệu quả sẽ được nâng lên.
Bởi vì khi chúng ta tổ chức lại.
Thì chúng ta sẽ có cái đào tạo.
Rồi tuyển chọn, rồi quản lý sử dụng.
Để mà hạn chế được.
Những cái vấn đề bất cập.
Tôi cho rằng đây là một dự thảo.
Cũng tương đối chi tiết.
Tương đối chi tiết và chuyên nghiệp.
Bởi vì sao ạ?
Cái dự thảo đã dự.
Và đưa ra.
Tất cả các vấn đề.
Mà khi luật đi vào cuộc sống.
Nó sẽ buộc.
Phải đáp ứng.
Chúng ta tránh cái tình trạng.
Là dự thảo đưa ra.
Rồi chưa thực thi được.
Hoặc không thực thi được.
Đã phải sửa đổi.
Thế thì từ các vấn đề.
Liên quan tới đầu tuyển chọn này.
Liên quan đến cơ chế phối hợp này.
Liên quan đến hoạt động này.
Chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Công cụ hỗ trợ sự phối hợp.
Của các ban ngành ở cơ sở.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở được ban hành.
Có ý nghĩa quan trọng trong xây dựng.
Và hoàn thiện hệ thống pháp luật đồng bộ, thống nhất.
Khắc phục tình trạng trồng chéo.
Khi hiện nay hoạt động, nhiệm vụ.
Của các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở đang được quy định.
Ở nhiều văn bản quy phạm pháp luật.
Với nhiều hình thức khác nhau.
Và do nhiều cơ quan có thẩm quyền ban hành.